Được cung cấp đầy đủ thông tin về dịch bệnh COVID-19 và nhận được sự chăm sóc sức khỏe tận tình.
Chú đáo của các y bác sĩ, có cuộc sống tương đối đầy đủ và sự đùm bọc, sẻ chia của mọi người.
Đó là cảm nhận của những công dân trở về từ Trung Quốc đang được cách ly theo dõi tại các xã biên giới của tỉnh Hà Giang.
Trạm y tế xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn có 9 công dân là người lao động địa phương trở về từ bên kia biên giới được cách ly.
Sau hơn một tuần sinh sống, ông Thò Mí Xá đã quen thuộc với cuộc sống ở nơi đây và trở thành người năng động nhất.
Phụ giúp các y bác sĩ thu dọn chỗ ở, vệ sinh cá nhân.
2 ngày một lần, ông được các y bác sĩ thăm khám sức khỏe, tuyên truyền cách phòng tránh dịch bệnh nên cảm thấy rất yên tâm. Tôi được các anh biên phòng và các cán bộ xã nó cho về giam giữ.
Còn anh Vàng Xeo Páo là một trong 58 công dân trở về từ biên giới, được cách ly tại trung tâm y tế huyện Xín Mần, huyện phía Tây của tỉnh Hà Giang.
Dù rất mong về đoàn tụ với gia đình nhưng anh vẫn tự nguyện sống ở đây để được các bác sĩ theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.
Bởi anh nhận thức rõ trách nhiệm của bản thân với cộng đồng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Hà Giang thì qua biên giới anh em đi phòng đi đó rồi sang đây.
Thì cách ly được 3 ngày hôm nay thì tôi cũng thấy cũng vui, mà sức khỏe cũng tốt mà với một ngày là ăn 3 bữa.
Đối với huyện thì chúng tôi cũng đã lựa chọn những cái địa điểm mà nó cách xa khu vực dân cư.
Và đây là những cái địa điểm mà chúng tôi nghĩ là nó cũng rất cần thiết và để đảm bảo cho nó an toàn trong cái công tác phòng chống dịch bệnh.
Thì đối với những cái khu vực đó thì huyện đã giao cho các xã.
Và các thành viên trong ban chỉ đạo xuống để họp dân và cũng để nói rõ và triển khai rõ về cái tình hình dịch bệnh trên địa bàn và có thể có nguy cơ lây lan cao.
Theo thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Giang, còn hơn 1.300 công dân và người lao động từ bên kia biên giới chưa trở về.
Do đó, tinh thần chủ động và trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền địa phương, sự đồng thuận hợp tác của quần chúng nhân dân.
Sẽ là.
Yếu tố quan trọng góp phần ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh lây lan vào địa phương.